Tại buổi tiếp ông Jonathan Choi, Chủ tịch Phòng Thương mại Hồng Kông Việt Nam.
Đồng thời là chủ tịch tập đoàn Sunwa Hồng Kông Trung Quốc.
Thủ tướng nhấn mạnh hợp tác giữa Việt Nam và Trung Quốc nói chung, Hồng Kông nói riêng.
Tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, du lịch, văn hóa.
Thủ tướng đề nghị Phòng Thương mại Hồng Kông, Việt Nam đóng vai trò cầu nối thúc đẩy các doanh nghiệp hai nước.
Hợp tác mạnh mẽ hơn nữa, không chỉ về cà phê, gạo mà cả hàng thủy sản và các mặt hàng khác.
Thủ tướng nêu rõ, Chính phủ Việt Nam tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Đầu tư kinh doanh tại Việt Nam, đồng thời mong muốn đón các nhà đầu tư có tiềm lực tài chính.
Có năng lực quản trị, công nghệ hiện đại, không gây ô nhiễm môi trường.
Ông Jonathan Choi trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ và các cơ quan chức năng Việt Nam.
Đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Hồng Kông đầu tư kinh doanh thành công tại Việt Nam thời gian qua.
Đến nay đã có một số đoàn doanh nghiệp của Trung Quốc.
Sang Việt Nam và cơ hội hợp tác là rất khả quan.
Không chỉ các doanh nghiệp quan tâm mà một số địa phương của Trung Quốc cũng rất quan tâm.